Bị mất trộm tiền bạc hay tài sản đều mang đến những lo lắng và buồn phiền cho người bị mất.
Điều ấy thì lại càng trở thành một vấn đề lớn hơn khi mà thứ bị mất không chỉ là tài sản mà còn là giấy tờ tùy thân quan trọng.
Việc công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng nhanh chóng truy xét và tìm ra được thủ phạm của vụ trộm cắp tài sản.
Tại bãi giữ xe của Ủy ban nhân dân quận đã mang lại niềm vui và sự tin tưởng không chỉ cho bị hại mà còn cho cả những người dân trên địa bàn.
Lo lắng bất an là cảm giác của chị Trần Thị Hằng, chú phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ.
Khi trình bày với cơ quan công an về việc chị bị mất trộm tài sản tại một nhà giữ xe.
Chỉ vì một phút bất cẩn mà chiếc ví có nhiều giấy tờ quan trọng của chị đã không cánh mà bay.
Mặc dù đã trình báo với cơ quan công an nhưng hy vọng với chị là rất ít.
Lúc phát hiện ra là cái ví của tôi đã mất vào lúc buổi sáng.
Nhưng mà đến chiều thì tôi mới phát hiện ra là tôi mất ví, cho nên con người tôi rất là bàng hoàng và rất là lo sợ.
Vụ việc được đội hình sự công an quận Cẩm Lệ tiếp nhận và vào cuộc khẩn trương.
Các biện pháp nghiệp vụ được áp dụng đồng bộ để lần theo manh mối ít ỏi.
Những đối tượng trong diện khả nghi được tập trung giả soát.
Sau 3 ngày nỗ lực quyết tâm, công an quận Cẩm Lệ đã làm việc với Nguyễn Ngọc Minh, 40 tuổi.
Chú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, người từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, Minh thừa nhận Minh là thủ phạm đã lấy trộm chiếc ví của chị Hằng tại nhà giữ xe.
Do vô tình đi qua mà thấy không đóng cốp nên mở ra, tò mò mở ra thì thấy có ví thì lấy trộm.
Khoảng trưa tôi về tại bệnh viện 600 giường, tôi vô tôi rút ở cái ATM BIDV.
Ra Việt Á Bank được 10 triệu. Xong rồi bỏ giấy tờ vô ví và vứt ví ra bãi đất trống đối diện bệnh viện Sâm Dương.
Và niềm vui đã đến với chị Hằng khi công an quận thông báo đã tìm được thủ phạm cũng như lấy lại được toàn bộ giấy tờ cho chị.
Công an quận Cẩm Lệ có báo cho tôi là đã tìm được đối tượng và đã đang điều tra ra để xử phạt.
Thì tôi rất là vui mừng, các chú rất nhiệt tình, năng nổ, không ngại những cái vực gian khó, những cái ngày mà trong ngày dịch.
Thì Đà Nẵng mình rất phức tạp nhưng các chú đã ngã mình xuống như vậy để đi ra những dầm ngày nắng ngày mưa.
Chú cũng vẫn đi tìm cố gắng.
Để tìm truy tìm cái đối tượng đó.
Giá trị vật chất có thể không lớn, nhưng tinh thần và trách nhiệm của lực lượng cảnh sát hình sự đã khiến nhân dân thêm tin yêu và quý mến.
Bình yên của người dân chính là động lực giúp mỗi chiến sĩ công an hoàn thành.